Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt bị cáo Trương Văn Hùng.
4 năm tù về tội giết người, 4 năm tù về tội cướp tài sản, tổng mức hình phạt là 18 năm tù giam.
Hùng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài, bị cáo đã hai lần dùng gạch búa.
Đập vào đầu các nạn nhân để chiếm đoạt tài sản vào các tháng 6 và 7 năm 2020.
Khiến một nạn nhân bị thương tật tỷ lệ 85%. Khi gây án, bị cáo Nguyễn Văn Hùng chưa đủ 18 tuổi.
Các lực lượng phối hợp công an tỉnh Thanh Hóa đã huy động gần 200 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt đấu tranh triệt xóa 20 tụ điểm, bắt giữ 18 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép.
Chất ma túy, thu giữ hơn 100 g heroin và hơn 200 viên ma túy tổng hợp.
Cầm đầu đường dây này, Nguyễn Thị An đã chỉ đạo đàn em đứng ra điều hành đường dây mua bán ma túy liên huyện.
Quá trình giao dịch, các đối tượng đều liên lạc với nhau bằng sim giác hoặc qua các ứng dụng như.
Zalo, Viber. Hiện công an huyện Hà Trung và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa.
Đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố vụ án giả mạo trong công tác.
Xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Hưng Yên 8902S và nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới 8905D.
Cơ quan công an bắt tạm giam 7 bị can gồm Nguyễn Thanh Sơn, nguyên phó giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8905D, Trịnh Văn Trương, phó phòng phụ trách phòng kỹ thuật Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Đỗ Hồng Văn, Vũ Sĩ Kiên và Đỗ Thành Luân, đăng kiểm viên, Bùi Ngọc Tân, nguyên đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện là giám đốc Trung tâm đăng kiểm 8906D và Chu Sĩ Quý, nguyên là đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm 8902S.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Giao bán xe mô tô và phụ tùng với giá rẻ trên mạng xã hội, sau đó chiếm đoạt tiền cọc của khách hàng.
Nguyễn Văn Tuấn Hùng, chú tại tỉnh Quảng Nam, vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu tháng 12 năm 2022, Nguyễn Văn Tuấn Hùng thường xuyên giao bán xe mô tô và phụ tùng xe mô tô với giá rẻ trên mạng xã hội Facebook.
Khi có người đặt hàng, Hùng yêu cầu phải chuyển tiền đặt cọc trước và nhận hàng sau.
Tuy nhiên, sau khi nhận được tiền của người mua, Hùng không chuyển hàng mà cắt đứt mọi liên lạc với bị hại nhằm chiếm đoạt số tiền đặt cọc.
Cơ quan công an đã chứng minh được cho đến thời điểm bị bắt, Hùng đã lừa đảo và chiếm đoạt của 5 nạn nhân với tổng số tiền hơn 140 triệu đồng.
Ban chuyên án đã thu giữ một bộ máy tính, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng, 20 triệu đồng tiền mặt cùng với nhiều vật chứng khác có liên quan.
Công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Hậu, trú tại tỉnh Long An về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 21 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu đã phát hiện đối tượng Hậu điều khiển xe mô tô có đặc điểm giống xe vừa bị mất trộm ở xã Hiệp Thạnh nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Đối tượng Hậu tăng ga bỏ chạy nhưng đã bị chốt chặn bắt giữ, thu giữ một xe mô tô, một điện thoại, ba thanh kim loại là bẻ khóa và cần bẻ khóa.
Đối tượng khai nhận sau khi sử dụng ma túy được bạn rủ đến Tây Ninh trộm xe. Kết quả test nhanh, Hậu dương tính với ma túy.
Hiện công an huyện Gò Dầu đang điều tra làm rõ và tiếp tục truy bắt đối tượng còn lại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chiều nay Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chủ trì phiên họp tháng 2 của tổ đề án.
Nhiều khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai các nhiệm vụ của đề án đã được các đại biểu thảo luận, trong đó tập trung vào vấn đề kết nối chia sẻ dữ liệu thực hiện dịch vụ công trực tuyến, cũng như việc không được yêu cầu người dân phải xuất trình nộp sổ hộ khẩu trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính.
Theo thống kê đến nay, có 60 trên 63 địa phương đã kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để phục vụ khai thác thông tin công dân, giải quyết thủ tục hành chính.
Tuy nhiên, có những địa phương mặc dù đã kết nối, song tỷ lệ khai thác, sử dụng thông tin dân cư còn rất thấp, như Sơn La không lượt, Vĩnh Long 4 lượt.
Điều này dẫn tới việc cán bộ tiếp nhận vẫn yêu cầu công dân phải cung cấp giấy tờ xác minh thông tin về cư trú, gây phiền nhiễu và bức xúc.
Nhiều địa phương vẫn gặp khó khi dữ liệu chưa có sự kết nối, liên thông.

Không lái xe. Khẩn trương cứu hộ các nạn nhân trong vụ sập mỏ than ở Trung Quốc cách đây 2 ngày.
Tuy nhiên, đã uống bia rượu lại điều khiển phương tiện giao thông, vi phạm quy định pháp luật, tiềm ẩn, gián tiếp hoặc trực tiếp nguy cơ gây tai nạn giao thông cho bản thân và cộng đồng.
Là hành vi không thể chấp nhận được và cần phải được loại bỏ triệt để.
Uống có trách nhiệm là thông điệp không chỉ của riêng một cá nhân, tổ chức mà còn là của cả cộng đồng xã hội.
Nhìn nhận việc hình thành và duy trì thói quen mới đã uống rượu bia thì không lái xe, uống có trách nhiệm, dưới góc độ văn hóa ra sao? Đó cũng chính là nội dung trong tiểu mục Xây dựng nền văn hóa bản sắc Việt Nam ngày hôm nay.
Hành vi uống rượu bia rồi mà còn tiếp tục lái xe ấy, thì nó còn không chỉ là vấn đề một cái thói quen mà nó còn là một cái vấn đề văn hóa.
Cái việc mà các lực lượng chức năng ra quân để xử phạt những người mà có sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông là một việc rất nên làm.
Một cái tinh thần văn hóa đó là khi sử dụng rượu bia thì không lái xe, thì tôi cho rằng đây là một cái tôn chỉ cũng như là một cái hành động đáng phải gọi là giữ gìn.
Hay là đáng phải gọi là vận động và khuyến khích.
Chiếc xe này được yêu cầu dừng lại để kiểm tra nồng độ cồn của người điều khiển phương tiện.
Hầu hết mọi người trên xe ô tô đều uống rượu.
Nhưng riêng lái xe Lò Văn Thái cho biết mình còn điều khiển phương tiện nên không uống.
Là người điều khiển phương tiện thì mình, người lái xe thì mình không bao giờ uống rượu bia, thì luôn luôn chấp hành.
Nhưng mà các bác ở trong xe thế nào ạ? À không.
Uống rượu bia, các bác trong xe thì có uống rượu bia.
Nhưng mà mình tham gia giao thông thì mình lái xe thì mình không uống rượu bia.
Thay vì uống rượu rồi điều khiển phương tiện, những lái xe như anh Thái đã chọn không uống rượu để lái xe an toàn.
Thay đổi một thói quen đã khó, nhưng để hình thành một thói quen mới.
Trong trường hợp này là đã uống rượu bia thì không lái xe còn khó hơn nhiều.
Thế nhưng thời gian qua, thói quen mới này đã và đang dần trở thành lối sống mới, văn hóa mới.
Trong một bộ phận người dân về uống có trách nhiệm.
Muốn xây dựng được văn hóa giao thông thì chúng ta phải xây dựng được thói quen chấp hành luật giao thông. Đấy.
Thói quen chấp hành luật giao thông.
Thì năm nay chúng ta sẽ chọn cái chuyên đề về nồng độ cồn và cái kỷ cương, kỷ luật trong chấp hành luật giao thông.
Những gì đã qua đã được thực tiễn kiểm nghiệm là đúng.
Thì chúng ta tiếp tục thực hiện cho đến thắng lợi.
Và năm nay các đồng chí đưa vào kết luận đây là cái mệnh lệnh chiến đấu của lãnh đạo Bộ Công an.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ đó là phải kiểm soát bằng được về nồng độ cồn.
Tạo ra thói quen cho người điều khiển phương tiện giao thông.
Đã sử dụng rượu bia thì không được điều khiển phương tiện giao thông.
Quyết tâm lập lại trật tự kỷ cương trong chấp hành pháp luật về giao thông của cả người tham gia giao thông.
Và người thực thi pháp luật về giao thông.
Việc kiểm soát nồng độ cồn là một trong những giải pháp quan trọng.
Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ tiếp tục làm mạnh.
Tuyệt đối không để xảy ra tình trạng can thiệp, xin bỏ qua vi phạm.
7 ngày nghỉ Tết vừa qua, hơn 7.700 lái xe vi phạm nồng độ cồn đã bị xử lý.
Trung bình mỗi ngày có 1.100 trường hợp, tăng tới hơn 6.800 trường hợp so với Tết năm ngoái.
Nhiều người giờ đã có thói quen ngăn lái xe không sử dụng đồ uống có cồn.
Hoặc nếu đã uống thì sẽ không điều khiển phương tiện.
Chỉ khi người tham gia giao thông tự giác nhận thức được hành vi sai trái.
Và có kiến thức, phương pháp để tự điều chỉnh được hành vi của mình.
Và được cộng đồng cổ vũ giúp đỡ thì một thói quen mới sẽ được hình thành.
Thì tôi cho rằng là yếu tố quan trọng số 1, mình muốn làm được cái này là mình phải có cái chế tài mạnh. Và cái điểm số 2 nữa, bên cạnh đó thì công tác tuyên truyền rất quan trọng. Thế thì cái công tác tuyên truyền, công tác thay đổi nhận thức để làm cho tất cả những tài xế khi bắt đầu lên trên xe, người ta hiểu được rằng là cái việc đó nó nguy hiểm cho chính họ và nguy hiểm cho những người khác. Khi họ đã hiểu được rồi thì bắt đầu cái quá trình thay đổi, quá trình tương tác để từ chối uống rượu bia.
Khi họ còn đang lái xe, tôi cho rằng nó sẽ có cái giá trị hơn.
Nhận thức thay đổi cộng với những chế tài phạt đủ mạnh.
Nó sẽ là những cái điểm rất quan trọng để hình thành một cái thói quen mới.
Đã uống rượu thì không lái xe.
Ý thức đã uống rượu bia thì không lái xe đã được nâng cao và tạo thành thói quen tốt.
Và thay đổi suy nghĩ, hành vi của nhiều người tham gia giao thông.
Thế nhưng, duy trì thói quen và lan tỏa thông điệp.
Đã uống rượu bia thì không lái xe này như thế nào?
Hãy lắng nghe những chia sẻ trong câu chuyện của chúng tôi ngay sau đây.
Đã uống rượu bia không lái xe, thông điệp ngắn gọn xúc tích này được in trên những móc chìa khóa an ninh như thế này.
Đây là mô hình tuyên truyền về một thói quen tốt, nhắc nhở người dân mỗi khi ra.
Đường, đã uống rượu bia thì không lái xe.
Đội xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Đã thiết kế và trao tặng những chiếc móc gắn chìa khóa bằng meca.
Có nội dung về phòng chống trộm cắp và cảnh báo.
Đã uống rượu bia không lái xe đến từng hộ dân và các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Mô hình này đã được thực hiện từ tháng 1 năm 2022 và vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Đến nay đã có hơn 7.000 móc gắn chìa khóa được phát cho nhân dân trên địa bàn 8 phường.
Và nhận được phản hồi tích cực của người dân.
Với khách hàng thì tôi cũng sẽ.
Thứ nhất là tôi sẽ hướng dẫn khách hàng, nếu mà khách hàng đến dùng rượu bia ở nhà hàng.
Thì đồng thời thì tôi sẽ nhờ nhân viên có thể là gọi taxi đến cho khách hàng để khách hàng đi về an toàn nhất.
Chúng tôi đã đến từng cơ sở dán pano áp phích tại các cửa hàng về tác hại của rượu bia.
Đặc biệt là các hình ảnh về tai nạn giao thông.
Liên quan đến cái việc sử dụng rượu bia, nồng độ cồn, chất kích thích khi mà tham gia giao thông.
Và hậu quả xảy ra nó gây gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Trước những thông tin nóng về tình trạng vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông dịp Tết Nguyên đán vừa qua.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng việc chấp hành quy định này khởi phát từ nhận thức pháp luật tốt.
Dẫn đến sự tự giác, tự nguyện chấp hành của người tham gia giao thông thì mới mang lại hiệu quả bền vững. Thông qua các
Bởi cho dù lực lượng chức năng có ứng trực, hoạt động ở mức cao nhất thì cũng không thể phát hiện, ngăn chặn xử lý hết được người vi phạm. Bản thân các cá nhân thì chúng ta cần thông qua các cái hệ thống giáo dục tuyên truyền mạnh, và đặc biệt là mỗi cá nhân người dân khi mà tham gia giao thông thì cần ý thức trách nhiệm của mình, trách nhiệm công dân, từ ý thức cho cá nhân bản thân anh mà anh được thông qua các hoạt động tuyên truyền và giáo dục thì tôi nghĩ rằng là dần dần anh thay đổi cái thói quen, thay đổi cái nhịp sống, thay đổi quan niệm sống của anh thì anh sẽ góp phần.
Tạo dựng ra một cái môi trường văn hóa cũng như môi trường văn hóa giao thông nó tốt đẹp hơn.
Mỗi hành động, cử chỉ, cách ứng xử khi tham gia giao thông sẽ không chỉ là văn hóa giao thông mà còn thể hiện nhân cách của con người.
Mỗi người vì mọi người, mọi người vì mỗi người.
Khi người tham gia giao thông luôn cố gắng tự trọng tự chủ, sống và làm việc theo hiến pháp và pháp luật.
Có ý thức và trách nhiệm đúng khi tham gia giao thông.
Sẽ góp phần xây dựng và hình thành văn hóa giao thông bền vững.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 8803D Hoàng Trọng Hiếu và nhân viên Trần Chí Thái.
Cùng với Nguyễn Văn Khánh, giám đốc công ty Tâm Phúc ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Hoàng Trọng Hiếu và nhân viên là Thái đã nhận tiền của chủ phương tiện có nhu cầu đăng kiểm xe cơ giới.
Sau đó thông đồng với Nguyễn Văn Khánh hợp thức hồ sơ đề nghị nghiệm thu xe ô tô cải tạo.
Cấp giấy chứng nhận chất lượng an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường trái quy định.
Cơ quan điều tra cũng xác định hành vi vi phạm của các đối tượng đã diễn ra trong một thời gian dài.
Số tiền nhận hối lộ rất lớn liên quan đến nhiều chủ phương tiện, nhiều đối tượng cò mồi, môi giới trong và ngoài địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Gây bức xúc dư luận và ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Thưa quý vị, ghép đa tạng tức là cùng lúc ghép từ hai tạng trở lên cho một người bệnh là một phẫu thuật rất khó và phức tạp.
Ở Việt Nam mới thành công được vài ca.
Và mới đây, vào ngày 15 tháng 2, tập thể thầy thuốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức đã thực hiện thành công ca ghép đa tạng gồm tim và thận.
Cho một bệnh nhân bị mắc suy tim thận giai đoạn cuối từ một người hiến đa tạng chết não.
Đây là ca ghép tim thận thành công đầu tiên ở Việt Nam.
Bệnh nhân được ghép thành công tim thận lần này là trường hợp 37 tuổi ở tỉnh Gia Lai.
Bị mắc bệnh cơ tim giãn, suy tim và rối loạn nhịp nặng dẫn đến suy thận giai đoạn cuối.
Phải chạy thận nhân tạo liên tục từ 6 năm nay.
Do tất cả các biện pháp điều trị nội khoa không mang lại kết quả.
Nên bệnh nhân đã được các bác sĩ hướng dẫn mổ ghép cả tim và thận.
Đây là kỹ thuật rất phức tạp và chưa phổ biến ở Việt Nam. Thế còn riêng trường hợp này có một cái khó nữa đối với cái người hiện lấy tạng, người hiến tạng là người ta lại hiến được có hai tạng thôi, trong tổng số 5-6 tạng đấy, hai tạng thôi. Thế hai tạng đó lại nằm cách xa nhau và trên nền là bệnh nhân lại có cái mổ bụng cũ rồi. Thế thì các cái quy trình mà lấy tạng như trước đây không thể áp dụng cho bệnh nhân được, hay nói áp dụng nhưng mà nó không tốt. Thành ra là cái đó, tất cả những cái đấy thì phải được xây dựng quy trình trước trong quá trình làm.
Cơ may đã đến với bệnh nhân này khi có một trường hợp bị chết não do chấn thương sọ não rất nặng.
Đã được gia đình đồng ý hiến đa tạng.
Mọi chỉ số ghép đều phù hợp, các quy trình chuyên môn và thủ tục pháp lý nhanh chóng được hoàn thành.
Ca ghép đã kéo dài 10 giờ đồng hồ.
Tất cả các diễn biến trong quá trình mổ hoàn toàn phù hợp với các quy trình đã chuẩn bị rất kỹ từ trước đó.
Các anh em ở trung tâm ghép tạng, trung tâm tim mạch thì cũng đã đề nghị bệnh viện tổ chức hội chẩn.
Và chúng tôi cũng đã tổ chức hội chẩn tới 2-3 lần để mà đánh giá xem là liệu có thể ghép được hay không.
Với cái khả năng trình độ của anh em chúng ta có thể ghép và có thể thành công hay không.
Và tôi luôn luôn yêu cầu với các anh em rằng là mặc dù rằng là trong y học thì chúng ta có những cái tỷ lệ rủi ro nhất định.
Nhưng mà với những trường hợp mà.
Ghép tạng thì chúng ta cố gắng để đảm bảo gần như là thành công tuyệt đối.
Đến nay, ngày thứ 8 sau ghép, các chức năng của tim và thận ghép ở bệnh nhân đã phục hồi gần như bình thường.
Bệnh nhân đã có thể ngồi dậy ăn uống và giao tiếp, không cần các phương tiện hỗ trợ đặc biệt về tim mạch và hô hấp.
Bệnh nhân sẽ tiếp tục được điều trị thêm trong vài tuần theo các phác đồ chung sau ghép tạng.
Ngoài cái việc mà cái về mặt kỹ thuật anh em phẫu thuật viên và các bác sĩ gây mê trong quá trình làm.
Phải làm sao để tính toán để mà mổ xẻ cho tốt thì cái vai trò người hồi sức sau mổ này rất quan trọng.
Bởi vì tính toán làm sao để thuốc đưa vào hồi sức trong cái giai đoạn như thế này.
Thì phải giữ được cái huyết động của người ta nó ở cái mức độ như thế nào, giữ được tất cả các mức độ hoạt động như nào.
Để đảm bảo rằng cái chức năng của quả tim nó dần dần trở lại ổn định và chức năng của quả thận cũng giữ được dần ổn định.
Đây là ca ghép đa tạng tim thận thành công đầu tiên tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cũng như ở Việt Nam.
Một bước trưởng thành của ngành ghép tạng.